Ngày 12 tháng 4, tại tỉnh Lào Cai, địa phương có nhiều tiềm năng phát triển vùng nguyên liệu dược liệu.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến của Chính phủ về công tác phát triển cây dược liệu Việt Nam.
Cùng dự có lãnh đạo 63 tỉnh thành phố, lãnh đạo một số bộ ngành và đông đảo các chuyên gia ngành dược liệu.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, Đảng, Nhà nước xác định đường lối chung của phát triển y tế.
Là kết hợp giữa y học hiện đại và y học cổ truyền để chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Nước ta hiện có trên 5.000 cây thuốc quý, đó là 5.000 loại dược liệu, cùng với đó là các sinh vật biển khác nhau.
Là nguyên liệu để đưa ra các bài thuốc chữa bệnh cho nhân dân.
Do đó, hội nghị này nhằm có nhận thức đúng, đưa ra những chủ trương biện pháp để phát triển dược liệu.
Và công tác y học cổ truyền Việt Nam thời gian tới.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị các đại biểu tham dự hội nghị cần thảo luận một số nội dung chính.
Đó là dù tiềm năng dược liệu to lớn như vậy nhưng chưa phát huy được tiềm năng to lớn đó.
Nhiều loại dược liệu quý ở mọi vùng miền chưa được quy hoạch phát triển chuỗi giá trị, dẫn đến hiệu quả thấp.
Cùng với đó là thảo luận về chính sách thu hút phát triển ngành dược liệu.
Bởi hiện sản xuất còn nhỏ lẻ, hiệu quả thấp, chưa có đầu ra bền vững.
Làm cách nào để tạo đột phá tiềm năng to lớn này của đất nước? Mà tôi xin nói rằng những cây dược liệu có thể không phải chỉ lo giúp cho nó giảm nghèo mà có thể giúp cho một bộ phận không nhỏ.
Nhân dân có thể ấm no hạnh phúc giàu có.
Tại hội nghị này chúng ta đặt vấn đề quy hoạch sản xuất loại gì, ở đâu, đầu tư một trọng tâm trọng điểm ở những vùng nào về dược liệu.
Và chúng ta coi dược liệu là một loại sản phẩm quốc gia.
Hoặc lựa chọn số dược liệu là sản phẩm quốc gia được áp dụng chính sách, cơ chế như sản phẩm quốc gia.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm dây chuyền chiết xuất và sấy phun.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Trafaco Sapa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận những cố gắng nỗ lực của công ty trong việc đầu tư dây chuyền sản xuất.
Để tạo ra các sản phẩm dược liệu, cao nguyên liệu, chè dây và một số sản phẩm chăm sóc sức khỏe cộng đồng khác.
Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới, công ty tiếp tục tập trung phát triển nuôi trồng, chế biến dược liệu, dược phẩm.
Và một số thực phẩm chức năng phục vụ nhu cầu chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.